Vào chiều ngày hôm nay, thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Mưa lớn trong nhiều ngày vừa qua đã gây ra ngập lụt cục bộ ở một số địa phương.
Và khiến cho hơn 5.000 hectare cây trồng bị ngập và có nguy cơ bị mất trắng.
Cụ thể, về sản xuất nông nghiệp trên địa bàn các huyện Ea Súp, Lắc và Krông Anna.
Có trên 5.100 hectare cây trồng các loại bị ngập, chủ yếu là diện tích lúa.
Gần 15 hectare ao nuôi thủy sản đã bị nước cuốn trôi.
Thiệt hại ước tính ban đầu lên đến hàng chục tỷ đồng.
Riêng tại huyện Lắk, mặc dù mưa đã giảm nhưng nước từ thượng nguồn các sông suối đổ về.
Khiến cho nhiều diện tích lúa bị ngập sâu.
Theo thống kê thì toàn huyện đã có hơn 2.600 hecta lúa bị ngập sâu.
Ước thiệt hại về sản xuất nông nghiệp trên địa bàn huyện là trên 67 tỷ đồng.
Và cũng trong đợt mưa lũ lần này đã làm cho 128 nhà dân tại huyện Ea Súp bị ngập sâu.
Hiện nay nước đã rút, người dân trở lại sinh hoạt bình thường.
Một số công trình thủy lợi, giao thông giáo dục trên địa bàn các huyện Lắc, Ea Súp bị hư hỏng đang được khắc phục.